Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, một vụ hỏa hoạn vừa xảy ra tại một cửa hàng chuyên kinh doanh sữa trên đường Trần Văn Mười thuộc huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh khiến hai vợ chồng thương vong. Theo
Thông tin ban đầu vào khoảng 1 giờ 30 phút sáng ngày 23 tháng 6, người dân nghe tiếng kêu cứu phát ra từ cửa hàng tạp hóa của vợ chồng anh Lê Thanh Phương và chị Nguyễn Thị Nhung nên chạy ra xem thì thấy ngọn lửa bao trùm cửa hàng.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 12 điều động nhiều phương tiện cùng hàng chục chiến sĩ đến hiện trường triển khai dập lửa và cứu người.
Đám cháy được dập tắt ngay sau đó.
Hai vợ chồng bị mắc kẹt trên gác được giải cứu đưa ra ngoài.
Tuy nhiên người chồng đã tử vong, còn người vợ hiện đang rất nguy kịch.
Nguyên nhân ban đầu của đám cháy được xác định là xuất phát từ chiếc xe máy dựng rồi lan ra các đồ vật khác trong tiệm tạp hóa gây nên hậu quả đau lòng.
Lại có thêm một chuyên án ma túy lớn vừa được công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La triệt phá, bắt giữ hai đối tượng cùng 36 bánh heroin.
Hai đối tượng bị bắt là Lầu A Trừ, tên gọi khác là Lầu A Mua và Giàng A Mai, cùng chú tại xã Hủy 1, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 36 bánh heroin, hai điện thoại di động, ba xe máy, trên 1 triệu đồng tiền Việt Nam và nhiều tăng vật liên quan khác.
Bước đầu các đối tượng khai nhận vận chuyển số ma túy trên từ bản Co Mạ B xã Hủy 1 đi tiêu hủy thì bị phát hiện và bắt giữ.
Mở rộng điều tra khám xét nhà của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ thêm một máy ép thủy lực dùng để ép lại heroin, hai cân điện tử, một gói nhỏ ma túy và một số vật chứng liên quan khác.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Chí Cường, trú tại quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào ngày 14 tháng 6, Cường gây ra vụ cướp giật tài sản của một nữ du khách trên đường biệt thự phường Lộc Thọ.
Qua truy xét đến ngày 20 tháng 6, công an phường Lộc Thọ bắt được Cường khi đối tượng tiếp tục chuẩn bị gây án trên đường Trần Phú.
Tại cơ quan công an, Cường khai nhận đã gây ra một số vụ cướp giật trên địa bàn. Bản thân Cường từng có hai tiền án về tội cướp giật tài sản.
Còn tại Thái Bình, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Phụ cho biết vừa triệt xóa một ổ nhóm đánh bạc tại xã Quỳnh Hải, huyện Quỳnh Phụ, bắt giữ 7 đối tượng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Công an huyện Quỳnh Phụ đã bắt quả tang 7 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức đánh bài ba cây tại nhà Nguyễn Văn Doanh, trú tại thôn An Phú 2, xã Quỳnh Hải, huyện Quỳnh Phụ, thu trên chiếu bạc và trên người các đối tượng tổng số tiền gần 24 triệu đồng, một bộ bài tú lơ khơ và nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra và làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Hơn 600 kg tôm nguyên liệu có chứa tạp chất đang được vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bạc Liêu bắt giữ.
Trước đó, trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua phường Láng Tròn, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh tiến hành dừng kiểm tra và phát hiện xe khách mang biển kiểm soát 72B02250 do tài xế Đỗ Thanh Hùng trú tại phường Xuân Bình, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai điều khiển theo hướng từ Cà Mau về thành phố Hồ Chí Minh.
Đang vận chuyển trên 600 kg tôm nguyên liệu có chứa tạp chất là aga và cmc. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại Thanh Hóa vào ngày hôm qua, ngày 23 tháng 6, kiểm tra đột xuất hai cơ sở kinh doanh hải sản ở phường Trung Sơn, thành phố Sầm Sơn, Thanh tra Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Cục Cảnh sát Môi trường Bộ Công an đã phát hiện hàng chục kg tôm được bơm tạp chất.
Đoàn liên ngành phát hiện tôm được bán tại các cơ sở này to và căng bất thường.
Các đốt trên thân tôm gần như giãn ra, nhất là ở đốt số 3 và đầu tôm cũng to bất thường.
Qua kiểm tra nhanh, đoàn công tác phát hiện mẫu tôm chuyển từ màu vàng sang tím đen, dấu hiệu của tôm bị bơm tạp chất độc hại.
Đầu tôm sau khi bóc ra có chất đặc sánh màu xanh đen.
Lực lượng chức năng đã niêm phong khoảng 60 kg tôm của các cơ sở này để tiếp tục điều tra và làm rõ.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
mời quý vị và các bạn cùng theo dõi
Tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.